Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã họp và chấp thuận để công ty trách nhiệm hữu hạn dự án Hồ Tràm xây dựng sân bay chuyên dụng tại huyện Đất Đỏ nhằm phục vụ khách du lịch đến nghỉ dưỡng tại khu du lịch Hồ Tràm.
Sân bay có quy mô đáp ứng tiêu chuẩn cảng hàng không cấp 4C với một đường cất, hạ cánh, hệ thống đường lăn, sân đỗ máy bay hoàn chỉnh, khu nhà ga hành khách, đài kiểm soát tại sân bay, công trình phụ trợ kỹ thuật, hạ tầng kỹ thuật.
Diện tích dự kiến xây dựng khoảng 244,33 hectare, ước tính kinh phí khoảng 4.250 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dự án Hồ Tràm là chủ đầu tư dự án khu du lịch nghỉ dưỡng và giải trí phức hợp Hồ Tràm với diện tích 160 hectare tại huyện Xuyên Mộc với tổng số vốn đăng ký là 4,23 tỷ đô la Mỹ, có kinh doanh casino.
Dự án nếu được thông qua chủ trương đầu tư sẽ có tác động thúc đẩy mạnh mẽ việc thu hút lượng khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan, nghỉ dưỡng tại tỉnh.